nhưng họ sinh được mình họ rất là mừng
Bên cạnh đó, chi hội còn hỗ trợ phương tiện cho những người không còn khả năng chữa trị trở về quê.
Thậm chí là chi phí cho nhiều người nghèo qua đời ở một số địa phương.
Hay là việc hỗ trợ tiền xuất viện cho bệnh nhân, thanh toán tiền thuốc lên đến hàng chục triệu đồng.
Như chú Sáu chia sẻ, làm từ thiện tình lý.
Nhiều khi khó rạch ròi nổi, quá nguyên tắc hay quá dễ dãi cũng có thể làm tổn thương nhiều cảnh đời phận khó.
Cho nên luôn phải hài hòa, chữ tình vẫn luôn đặt nặng làm đầu trong mọi hoàn cảnh.
Chú Sáu không muốn nói nhiều về bản thân.
Nhưng sự hy sinh và những đóng góp thầm lặng của chú cùng những thành viên trong nhóm thiện nguyện của Chi hội Bảo trợ Bệnh nhân nghèo Bảo Hòa.
Trong suốt 27 năm lại nay.
Đã được định vị, ghi dấu và tri ân trong thẳm sâu trái tim của hàng nghìn bệnh nhân nghèo.
Xao lòng trước những trầm tư của chú, chúng tôi chợt nhớ đến nhà văn Nga Mikhail Brishin.
Cũng đã từng biết bao lần trăn trở về thân phận con người khi ông suy niệm rằng.
Là chiếc lá trong hàng triệu lá của cây đời.
Nói về một chiếc lá cũng là cách biểu đạt cho muôn triệu chiếc lá khác.
Và có một hàm ý sâu xa hơn.
Là chiếc lá phận đời luôn vun đắp, tài bồi cho cây đời mãi mãi xanh tươi.
Tỏa mát bóng rợp.
Cũng như hạnh phúc chính là sự hóa thân, hoán vị, thấu cảm cùng bao niềm vui.
Nỗi thống khổ còn khuất lấp đâu đó của tha nhân.
Phải chăng đó là sự cho đi để hạnh phúc luôn được tìm về?